Và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Nhận hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai ngày hôm qua đã triệt phá thành công đường dây ma túy liên tỉnh, bắt giữ hai đối tượng cùng 4.000 viên ma túy tổng hợp. Hai đối tượng bị bắt giữ là Hoàng Văn Nghề và Lù Văn Mến cùng trú tại tỉnh Lào Cai.
Thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng chống trả quyết liệt, phóng xe đâm vào xe máy của lực lượng chức năng hòng tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, Nghề và Mến khai nhận 4 viên ma túy trên mua tại Điện Biên để đem về Bảo Yên cất giấu.
Sau đó mang lên Lào Cai tìm nơi tiêu thụ.
Một tụ điểm đánh bạc với gần 40 đối tượng tham gia vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Long Hồ và công an xã Phước Hậu triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ nhiều dụng cụ dùng để đá gà cùng khoảng 230 triệu đồng.
Được biết, điểm đánh bạc trên rất khó tiếp cận do có nhiều đối tượng cảnh giới.
Tham gia đánh bạc có nhiều đối tượng từ các huyện Long Hồ, Vũng Liêm, Mang Thít, thành phố Vĩnh Long.
Và các tỉnh lân cận với mỗi lần cá cược 500.000 đồng.
Đêm qua, một đám cháy lớn đã bùng phát tại ngôi nhà 5 tầng kinh doanh vàng mã.
Ở phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nhận được tin báo, 6 xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã được điều động đến hiện trường.
Do ngôi nhà bị cháy nằm trong ngõ nhỏ kinh doanh vàng mã, khói đen bốc lên dày đặc.
Nên việc chữa cháy rất khó khăn.
Đến hơn giờ sáng nay, ngọn lửa cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên vì trong nhà chứa nhiều hàng hóa vật liệu xốp nên ngọn lửa vẫn còn âm ỉ.
Thời điểm vụ cháy xảy ra trong nhà không có người nên không xảy ra thương vong.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Đồng thời phong tỏa hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm.
Sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại khóm 2 phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Trương Thanh Tâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Thuận, thị trấn Huỳnh Hữu Nghĩa, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Sơn Lý Minh Quân, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Tức, xã Phú Mỹ.
Huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng, bị công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để tiếp nhận thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên 692345860 và.
Ngoài ra thì quý vị có thể thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.